Một máy bay quân sự của Mỹ đã vận chuyển 150 máy thở hỗ trợ công tác điều trị bệnh nhân mắc bệnh COVID-19.
Đáp xuống thủ đô Moscow của Nga.
Đây là chuyến hàng máy thở thứ hai mà Mỹ viện trợ để giúp Nga đối phó với dịch COVID-19.
Sau khi 50 máy thở đầu tiên được chuyển tới cách đây 2 tuần.
Đại sứ Mỹ John Sullivan đã có mặt tại sân bay Vnukovo để đón máy bay cùng với một đại diện của bệnh viện Moscow.
Đơn vị sẽ phụ trách phân phối các máy thở.
Như vậy, tới nay, Mỹ đã viện trợ 200 máy thở do nước này sản xuất như đã tuyên bố trước đó để giúp Nga chống dịch.
Người phát ngôn Đại sứ quán Mỹ tại Nga cho biết số máy thở mà Mỹ viện trợ trị giá 5,6 triệu đô la.
Là những thiết bị có chất lượng tốt nhất thế giới.
Hồi tháng 4 vừa qua, Nga đã chuyển một lô thiết bị và vật tư y tế, bao gồm khẩu trang và máy thở, tới thành phố New York.
Đúng thời điểm bang này của Mỹ là một ổ dịch COVID-19.